Thứ bảy Quốc hội khóa 14, bên cạnh công tác lập pháp cũng như công tác giám sát, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cũng đã trả lời câu hỏi của các cơ quan thông tấn báo chí xung quanh đề xuất Quốc hội ra nghị quyết tại kỳ họp này về an toàn giao thông.
Đây cũng là mối quan tâm lớn của cử tri cả nước, bởi trong nhiều năm nay, tình hình trật tự an toàn giao thông tại nước ta đã và đang có những tồn tại kéo dài, chưa được giải quyết.